Về cơ cấu kinh tế năm nay, khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản chiếm 15,34%, khu vực công nghiệp và xây dựng chiếm 33,34%, khu vực dịch vụ chiếm 41,32%, thuế sản phẩm trừ trợ cấp sản phẩm chiếm 10%.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng năm 2017 ước tính đạt hơn 3.934 tỷ đồng, tăng gần 11% so với năm trước.
Kim ngạch hàng hóa xuất khẩu năm 2017 ước tính đạt hơn 213 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 21% so với năm trước. Đây là mức tăng cao nhất trong những năm qua.
Trong năm 2017, cả nước có 126.859 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới, với tổng vốn đăng ký hơn 1.295.000 tỷ đồng, tăng hơn 15% về số doanh nghiệp và tăng hơn 45% về số vốn đăng ký so với năm 2016.
Hôm nay 27 tháng 12, tại trụ sở Chính phủ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, trưởng ban chỉ đạo điều hành giá của Chính phủ đã chủ trì phiên họp đánh giá công tác điều hành.
Giá, kiểm soát lạm phát năm 2017 và định hướng điều hành giá năm 2018. Theo báo cáo của nhóm giúp việc Ban chỉ đạo, mặt bằng giá cả thị trường trong năm 2017 biến động theo hướng tăng thấp trong những tháng đầu năm, giảm trong quý 2 và tăng dần trở lại trong những tháng cuối năm.
Phát biểu kết luận phiên họp, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, trưởng ban chỉ đạo nhận định, công tác quản lý giá năm 2017 tiếp nối thành công 2016.
Sát với chỉ tiêu.
phát biểu kết luận phiên họp phó thủ tướng vương đình huệ trưởng ban chỉ đạo nhận định công tác quản lý giá năm hai nghìn mười bảy tiếp nối thành công hai nghìn mười sáu sát với chỉ tiêu
Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Tài chính điều hành thu chi ngân sách chặt chẽ theo dự toán, nâng cao hiệu quả chi tiêu công, đầu tư công, đầu tư toàn xã hội.
Ngân hàng Nhà nước điều hành chính sách tiền tệ chặt chẽ, linh hoạt theo diễn biến thị trường cả về lãi suất, tỷ giá, tín dụng, theo mức lạm phát cơ bản tăng từ 1,6 đến 1,8.
Bảo đảm cơ cấu và chất lượng tín dụng để phòng ngừa những biến động tiền tệ.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải đàm phán với các nhà đầu tư, ngân hàng điều chỉnh giá BOT đối với các trạm đã quyết toán, ưu tiên giảm phí hơn giảm thời gian thu phí, giảm chi phí cho doanh nghiệp.
Thủ tướng Chính phủ vừa có chỉ thị số 48 CTTG chỉ đạo các cơ quan liên quan tăng cường công tác quản lý, điều hành nhằm bình ổn giá cả thị trường, bảo đảm trật tự an toàn xã hội dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2000.
Để chuẩn bị tốt các điều kiện phục vụ nhân dân đón năm mới 2018 và Tết Nguyên đán Mậu Tuất đầm ấm, vui tươi, an toàn, tiết kiệm, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Công Thương chủ trì, phối hợp với các bộ ngành địa phương theo dõi sát diễn biến thị trường và có giải pháp chỉ đạo kịp thời các đơn vị bảo đảm cân đối cung cầu hàng hóa, nhất là các mặt hàng thiết yếu, tổ chức tốt hệ thống phân phối, bảo đảm thông suốt từ sản xuất đến tiêu dùng, có giải pháp tạo điều kiện để các doanh nghiệp mở rộng mạng lưới kinh doanh, tham gia bình ổn giá, chuẩn bị tốt các mặt hàng tiêu dùng thiết yếu để cung ứng sớm.
Đầy đủ cho nhân dân với giá cả hợp lý, chất lượng tốt, chủ động có biện pháp điều tiết kịp thời trên phạm vi cả nước.
Hôm nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện thành phố Hà Nội và Viện Huyết học Truyền máu Trung ương phối hợp tổ chức lễ trao giải thưởng Giọt Hồng lần thứ 10 năm 2000.
Giải thưởng Giọt Hồng là giải thưởng cho các tổ chức đơn vị có nhiều đóng góp cho phong trào hiến máu tình nguyện.
Qua 9 năm tổ chức, giải thưởng Giọt Hồng đã được nhiều đơn vị tổ chức trên địa bàn thành phố Hà Nội hưởng ứng và đón nhận.
Giải thưởng Giọt Hồng lần thứ 10 được trao cho 24 đơn vị, tổ chức và cá nhân có thành tích xuất sắc trong hoạt động hiến máu tình nguyện.
Cùng kỷ niệm trương và bằng khen của Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Sự kiện này là niềm tự hào, động viên khích lệ cho những người làm công tác vận động hiến máu tình nguyện.
Mỗi đơn vị máu tiếp nhận được đã thể hiện tinh thần nhân ái, tình cảm và trách nhiệm của cả cộng đồng đối với những người bệnh đang cần truyền máu.
Tại Hà Nội, Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ phối hợp với Cục Việc làm thuộc Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Vừa tổ chức chương trình đối thoại trực tuyến với chủ đề Việc làm thị trường lao động Việt Nam trong tiến trình hội nhập.
Tại buổi đối thoại trực tuyến, các đại biểu cho rằng thách thức về việc làm trong kỷ nguyên số với Việt Nam ngày càng tăng.
Dự báo từ nay đến năm 2025, lực lượng lao động của Việt Nam tăng bình quân hàng năm 1,28%, tương ứng 728.000 người một năm.
Quy mô lực lượng lao động tăng từ 55,54 triệu người năm 2016 lên 62 triệu người năm 2025.
Nếu không có sự chuyển đổi cơ cấu phù hợp, thị trường lao động Việt Nam sẽ bị tác động mạnh do có nhiều lao động tay nghề thấp bị thay thế.
Để đối phó với những thách thức về việc làm trong kỷ nguyên số, Việt Nam cần tập trung các ưu tiên như phát triển.
Hệ thống thị trường lao động, kỹ năng, giáo dục, dạy nghề và an sinh xã hội.
Đồng thời bổ sung đội ngũ lao động có trình độ cao, công nhân lành nghề, làm việc trong các ngành, lĩnh vực có tác động mạnh tới tốc độ tăng trưởng.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phần tin quốc tế.
FBI cảnh báo nguy cơ khủng bố tại nước Mỹ.
argentina tưởng niệm bốn mươi bốn triệu đô lao động việt nam
Bốn thủy thủ tàu ARA San Juan.
Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI vừa công bố một báo cáo cho thấy.
Những đối tượng trong nước bị truyền bá tư tưởng cực đoan là mối đe dọa khủng bố chính đối với nước này trong năm 2015.
Thậm chí còn nguy hiểm hơn so với những phần tử nước ngoài tới Mỹ để thực hiện các hoạt động khủng bố.
Báo cáo của FBI cho rằng mối đe dọa khủng bố từ những công dân Mỹ bị các nhóm cực đoan như tổ chức Nhà nước Hồi giáo tự xưng tẩy não.
Hoặc hành động vì những lý do riêng đã trở thành mối đe dọa chủ yếu mà nước Mỹ đang phải đối mặt.
Thậm chí còn lớn hơn nguy cơ từ các đối tượng khủng bố người nước ngoài.
Báo cáo được công bố vài ngày sau khi FBI bắt giữ Everett Jameson, một cựu lính thủy đánh bộ Mỹ hiện là tài xế xe kéo.
Bị cáo buộc đã lên kế hoạch cho một vụ tấn công theo kiểu IS tại thành phố San Francisco trong dịp lễ Giáng sinh vừa qua.
Theo thông báo, Jameson, 26 tuổi, đã lên kế hoạch tấn công cảng số 39, một địa điểm nổi tiếng tại San Francisco trong khoảng thời gian từ ngày 18 tới 25 tháng 12.
Nhằm thể hiện sự ủng hộ đối với các tay súng IS.
Chính phủ Argentina vừa tổ chức lễ tưởng niệm 44 thủy thủ mất tích trên tàu ngầm ARA San Juan từ hôm 15 tháng 11 ở khu vực Nam Đại Tây Dương.
Hiện chiến dịch tìm kiếm tàu ngầm mất tích vẫn chưa mang lại kết quả, bất chấp nỗ lực phối hợp giữa các nước.
Phát biểu tại lễ tưởng niệm, lãnh đạo Bộ Quốc phòng và Bộ Ngoại giao Argentina thừa nhận.
Việc tàu ngầm ARA San Juan mất tích là một thảm họa, đồng thời bày tỏ lòng thương tiếc với thủy thủ đoàn.
Vụ việc này không chỉ tác động mạnh tới tâm trí nhà chức trách mà còn cả xã hội nói chung nữa.
Chúng tôi xin bày tỏ lòng tôn kính với gia quyến các thủy thủ, những người đã phải trải qua những thời khắc tồi tệ nhất.
Aquí recordemos Chúng ta sẽ tưởng nhớ tới 44 đồng bào trên tàu ngầm San Juan, bởi họ tượng trưng cho lòng dũng cảm, bảo vệ lợi ích của chúng ta ở vùng biển lục địa.
Hôm 15 tháng 11, tàu ARA San Juan đã phát tín hiệu lần cuối tại vịnh San Jose, cách bờ biển 432 km.
Thông báo về việc nước biển tràn hệ thống thông hơi trong lúc biển động mạnh, dẫn tới sự cố đoạn mạch ở một ắc quy và gây cháy.
Tuy nhiên, thủy thủ đoàn thông báo đã khống chế được vụ việc và tiếp tục hành trình.
Kể từ đó, tàu ngầm đã mất tích. Hiện nỗ lực tìm kiếm tàu ngầm mất tích của Hải quân Argentina và quốc tế vẫn chưa mang lại kết quả.
Ủy ban bầu cử Trung ương Nga đã tiếp nhận hồ sơ đăng ký tranh cử của Tổng thống Vladimir Putin cho cuộc bầu cử Tổng thống Nga vào năm tới.
Hôm 27 tháng 12, đích thân Tổng thống Nga Putin đã tự đi nộp hồ sơ tranh cử.
Theo quy định, trong vài ngày tới, Ủy ban bầu cử Trung ương sẽ công bố quyết định có chấp nhận tư cách ứng cử viên của ông Putin hay không.
Ngày 18 tháng 12 vừa qua, chiến dịch tranh cử Tổng thống Nga đã chính thức bắt đầu.
Trước đó, Hội đồng Liên bang, tức Thượng viện Nga, đã thông qua thời gian tổ chức bầu cử tổng thống vào ngày 18 tháng 3 năm 2018.
Tổng cộng 23 ứng cử viên đã thông báo có ý định tranh cử, trong đó có Tổng thống Putin.
Giới phân tích dự đoán Tổng thống Putin có thể sẽ giành chiến thắng trong cuộc bầu cử tổng thống sắp tới.
Myanmar mới đây thông báo sẽ gia hạn lệnh giới nghiêm tại bang Rakhine nhằm tăng cường an ninh ổn định và luật pháp.
Tại khu vực này, bang Rakhine ở miền Bắc Myanmar đã đối mặt với bất ổn an ninh nghiêm trọng.
Sau khi một nhóm vũ trang tiến hành hàng loạt vụ tấn công nhằm vào lực lượng cảnh sát.
Nhà chức trách địa phương thông báo lệnh giới nghiêm tại Mong Tho thuộc bang Rakhine, miền Bắc nước này sẽ được gia hạn 2 tháng.
truyền thông myanmar cho biết lệnh giới nghiêm có hiệu lực từ ngày hai mươi năm tháng mười hai
Theo đó cấm tụ tập hơn 5 người và cấm mọi người ra đường kể từ 18 giờ ngày hôm trước đến 6 giờ sáng hôm sau.
Trước đó, lệnh giới nghiêm đã được áp dụng ngay sau khi nhóm vũ trang tự xưng đội quân cứu thế Arakan Rohingya.
Tiến hành hàng loạt vụ tấn công nhằm vào các đồn cảnh sát ở Mong Tho ngày 25 tháng 8, khiến người dân địa phương phải đi sơ tán.
Hiện những người sơ tán đến trại tị nạn ở Sittwe, thủ phủ bang Rakhine đã trở về nhà vì tình hình đã trở lại bình thường.
Theo đúng kế hoạch chuẩn bị các khâu cần thiết cho Đại hội Thể thao Olympic và Paralympic mùa đông 2018 Pyeongchang.
ngày hai mươi bảy tháng mười hai hàn quốc đã kết thúc
Quốc đã công bố mẫu thiết kế các bục trao giải, trang phục chính thức, âm nhạc và quà tặng cho những vận động viên giành huy chương.
Tại các lễ trao giải của sự kiện thể thao lớn nhất hành tinh này.
Thông báo của ban tổ chức cho hay, các buổi lễ đều sẽ diễn ra trang trọng tại khu vực Mather Plaza.
Trong tổ hợp Olympic Plaza ở thành phố Pyeongchang, cách thủ đô Seoul 180 km về phía đông.
Khu vực trao giải được thiết kế và bài trí theo phong cách đặc trưng của văn hóa Hàn Quốc.
Với nhà gỗ và đồ vật chế tác.
Trang phục nhận giải cũng được thiết kế trang nhã với hai màu chủ đạo là xanh và đỏ theo quốc kỳ Hàn Quốc.
Các thiết kế này mang hơi hướng đồ đông với áo ấm và mũ giữ nhiệt.
Quà tặng cho những vận động viên giành huy chương sẽ là hình hổ trắng Sorang.
Linh vật của Olympic Pyeongchang 2018 và gấu mặt trăng Bandapi, linh vật của Paralympic 2018.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn và kính chào tạm biệt.